Chuyên mục Gương mặt cuộc sống của kênh truyền hình Nhân dân tuần này xin được dành thời gian để giới thiệu.
Về một tấm gương tiêu biểu, cô giáo Hồ Bạch Phượng, giáo viên trường Trung học cơ sở Thăng Long, Hà Nội.
Cô là một tấm gương sáng trong sự nghiệp chồng người, được đồng nghiệp và các em học sinh tin yêu quý mến.
Hòa trong không khí hân hoan cùng cả nước kỷ niệm 34 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11.
Những ngày qua, sự náo nhiệt và tưng bừng rộn rã đã lan tỏa khắp trường Trung học cơ sở Thăng Long, Hà Nội.
Ngôi trường vinh dự được mang hình tượng rồng bay lên, tượng trưng cho hào khí vươn mình của dân tộc.
Trên sân trường, các khối, các lớp đang gấp rút tiến hành tập dượt, kết nối các tiết mục lần cuối.
Để tạo nên những tác phẩm hay, thể hiện sự khỏe khoắn, đầy màu sắc sinh động của tuổi trẻ học đường.
Tất cả sẽ là những món quà tinh thần vô giá.
Mà các em dành tặng cho thầy cô giáo của mình với tình cảm yêu thương và biết ơn chân thành.
Đóng góp vào các tiết mục văn nghệ chào mừng Ngày Nhà giáo Việt Nam của trường Trung học cơ sở Thăng Long.
Mỗi lớp đều mang đến một màu sắc riêng.
Lớp nào cũng có sự đầu tư, chuẩn bị trang phục thật đẹp.
Năm nay tại lớp 7A2, cô giáo chủ nhiệm Hồ Bạch Phượng không chỉ hướng dẫn.
Mà còn trực tiếp phối hợp cùng các em học sinh của mình đặt ra quyết tâm rất cao.
Trong màn biểu diễn ấn tượng của cô và trò.
Với tinh thần nhiệt tình của tất cả các thành viên trong trường.
Sự chuẩn bị dày công này, chắc hẳn buổi lễ kỷ niệm Ngày Nhà giáo Việt Nam.
Của trường Trung học cơ sở Thăng Long năm nay sẽ diễn ra trong không khí vui tươi.
Và đạt được kết quả tốt, mang đến niềm vui cho tất cả những người tham dự.
Thời đi học phổ thông thì tôi đã rất là yêu cái hình ảnh cô giáo đứng trên bục giảng và giảng bài cho học sinh.
Cộng với cái việc là thêm việc yêu thích môn văn nữa đã khiến tôi từ nhỏ đã có mơ ước.
Trở thành cô giáo.
Được đứng trên bục giảng và được giảng cho các con nghe những cái tác phẩm văn học.
Mà tôi cảm thấy yêu thích.
Chính vì thế cho nên là tôi đã nuôi cái ước mơ của mình, sau đó thì tôi đã đăng ký vào trường sư phạm.
Và nay đã trở thành cô giáo dạy văn.
Ở trường Trung học cơ sở Thăng Long thì cô Phượng cũng là một trong những giáo viên.
Sinh hoạt ở trong chi bộ.
Và chi bộ của nhà trường thì có đến hơn một chục giáo viên là đảng viên.
Và sinh hoạt ở trong tổ văn.
Và nhìn chung là các cô giáo ở trong trường cũng như là ở trong tổ văn.
Đều là những giáo viên rất là tận tâm với công việc.
Và đều là những người có tư tưởng rất là đổi mới về phương pháp dạy học.
Và tất cả các cô đều hết lòng vì học sinh.
Thực hiện việc học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Trong mọi hoạt động của ban giám hiệu nhà trường đề ra.
Cô Hồ Bạch Phượng cùng các thầy cô giáo các bộ môn.
Luôn gương mẫu để cho học sinh trong trường noi theo.
Nhờ đó, nhà trường luôn đạt thành tích cao trong các phong trào thi đua.
Là tập thể lao động tiên tiến nhiều năm liền.
Trong công tác giảng dạy, cô Phượng cùng đội ngũ cán bộ giáo viên trong trường.
Luôn nghiên cứu, cố gắng để tìm ra những phương pháp dạy học tốt nhất.
Sắp xếp lịch làm việc một cách khoa học, hiệu quả và tiết kiệm thời gian.
Nâng cao chất lượng dạy và học.
Cái sự dân chủ trong trường học ấy, nó là một điều vô cùng cần thiết.
Và tôi cũng rất là vui vì tự hào vì tôi được làm việc trong một cái môi trường.
Hết sức là dân chủ.
Chúng tôi được chủ động tham gia đóng góp ý kiến cho ban lãnh đạo.
Để làm sao xây dựng trường và lớp.
Giáo toàn vẹn cả về đức và về tài. Mà để làm một người giáo viên như thế thì tôi nghĩ là một người giáo viên rất gương mẫu. Tôi và các đồng nghiệp trẻ nhìn vào đây để cố gắng noi theo tấm gương của cô. Với ý thức và tinh thần trách nhiệm cao, kể từ khi nhận nhiệm vụ đứng trên bục giảng đến nay đã gần 20 năm.
Cô giáo Hồ Bạch Phượng luôn gương mẫu, đi đầu trong mọi công tác chuyên môn.
Cũng như sinh hoạt thường ngày, thực hiện tốt cuộc vận động.
Mỗi thầy giáo, cô giáo là một tấm gương đạo đức, tự học và sáng tạo.
Học văn chính là học làm người.
Bởi thế cho nên là ngoài những cái bài giảng ở trên lớp.
Thì tôi luôn luôn chú ý tới cái việc giáo dục các con.
Để uốn nắn các con, để các con trở thành những người tốt.
Đơn giản là từ.
Lời ăn tiếng nói, từ những cái việc làm nhỏ.
Từ những cái cách ứng xử của các con với bạn bè.
Của các con với các thầy cô giáo.
Tôi đều chú ý là uốn nắn các con.
Để làm sao các con có hiệu quả hơn trong cách giao tiếp ứng xử.
Ở vai trò là giáo viên chủ nhiệm của lớp.
Thì cô luôn đi sâu đi sát.
Từng hoạt động, từng những cái nhỏ nhất.
Kể cả giấc ngủ, kể cả bữa ăn trưa, bán trú của các con.
Cô đều chăm lo.
Có những vấn đề gì.
Về các con có những biểu hiện.
Có những cái cách hành xử mà có thể là nó hơi bất bình thường một chút.
Thì là cô luôn động viên, thăm hỏi.
Và tìm rõ được những nguyên nhân.
Giúp cho các em nhanh chóng hòa nhập lại với cả môi trường học tập của lớp.
Điều con học được nhiều nhất từ cô.
Đó chính là khả năng truyền cảm hứng của cô cho các học sinh.
Đó là khi cô giảng bài.
Thì những giọng nói nhẹ nhàng của cô đã đưa học sinh vào những thế giới kỳ diệu.
Của môn văn học.
Và bọn con rất là yêu thương cô.
Rất quý cô.
Và có rất nhiều điều muốn chia sẻ với cô.
Mặc dù là cô nghiêm khắc nhưng mà cô rất là tình cảm.
Cô luôn dành cho bọn con những cái lời rất là hiền.
Và con cảm thấy rất là vui và tự hào khi được là học sinh của cô.
Cái việc giáo dục các con học sinh.
Đặc biệt là các con học sinh ở lứa tuổi cấp.

Là một cái việc làm không đơn giản.
Bởi vì các con đang ở cái tuổi là tính cách thì chưa định hình.
Lại vừa muốn khẳng định mình.
Nhưng mà lại vẫn còn những cái tính cách của học sinh tiểu học.
Bởi thế cho nên là với các con thì chúng tôi phải lựa từng trường hợp một.
Để có những cái cách giáo dục sao cho nó phù hợp.
Chúng tôi phân tích, dỗ dành các con.
Chủ yếu là giúp cho các con làm thế nào để hiểu ra.
Các con cũng thấy được cái sự sát sao của cô.
gần hai mươi năm gắn bó với học sinh trường học cơ sở là ngân lấy năm
Năm gắn bó với học sinh trung học cơ sở là ngần ấy năm.
Cô giáo Hồ Bạch Phượng trải qua hàng trăm cung bậc cảm xúc cùng các thế hệ học trò.
Qua nhiều năm dạy môn văn cho các em học sinh từ lớp 6 đến lớp 9.
Cô hiểu rằng ở mỗi lứa tuổi, các em cần được đối xử phù hợp.
Không thể mang cách dạy của lớp 6 lên dạy lớp 9.
Và cũng không thể mang cách cư xử với một đứa trẻ vừa tốt nghiệp tiểu học.
Áp dụng cho một thiếu niên đã lên 15.
Trong cái cuộc sống hiện đại ngày nay.
Thì những cái mạng xã hội.
Hiện nay đang rất là phát triển.
Thu hút cái sự chú ý của rất nhiều người.
Trong đó có giới trẻ và đặc biệt là cái tuổi học sinh.
Tuổi các con đang lớn.
Kích thích cái sự tò mò của các con rất là nhiều.
Những cái mạng xã hội này.
Nó luôn luôn có cái sự tồn tại của cả mặt tốt lẫn mặt xấu.
Cái quan trọng là các con chưa đủ nhận thức.
Để phân biệt đâu là cái tốt, đâu là cái xấu.
Trong thực tế thì tôi thấy là.
Cái tốt thì các con chưa áp dụng được.
Nhưng những cái xấu thì các con lại bị ảnh hưởng tương đối nhiều.
Trong cái việc này.
Tôi đã rất là quan tâm để ý.
Đầu tiên là nhắc nhở các con.
Để các con tự giác hạn chế cái việc sử dụng các cái trang mạng xã hội.
Còn đối với những trường hợp mà các con.
Vẫn còn quá sa đà vào.
Việc sử dụng các mạng xã hội.
Thì tôi đã có cái sự liên hệ chặt chẽ với gia đình.
Thậm chí tôi cũng đã từng làm những cái thông báo.
Để có sự phối hợp chặt chẽ với phụ huynh học sinh.
Quản lý con em mình.
Qua cái trao đổi hàng thư điện tử hàng ngày.
Cũng như là những cái buổi họp.
Phụ huynh định kỳ thì chúng tôi cũng nắm được rất rõ.
Tức là từng ngày từng giờ các con học tập như thế nào ở nhà trường.
Và có những cái tiến bộ, có những cái khó khăn gì.
Thì đều được cái sự cập nhật rất là nhiệt tình và hàng ngày của cô giáo.
Với học sinh trung học cơ sở.
Môi trường giáo dục rất quan trọng.
Vì lứa tuổi này có một vị trí đặc biệt.
Và tầm quan trọng trong thời kỳ phát triển của các em.
Vì đây là thời kỳ chuyển tiếp từ tuổi thơ sang tuổi trưởng thành.
Cần được uốn nắn.
Nhưng với sự mềm mỏng, dịu dàng, kiên trì.
Cô Phượng luôn giúp các em học sinh thấy được sự gần gũi.
Như chính trong ngôi nhà của mình với tình thương của mẹ.
Vấn đề bạo lực học đường là một cái vấn đề đang nóng bỏng.
Trong trường học hiện nay.
Rất may là ở trường Trung học cơ sở Thăng Long.
Thì chưa có những hiện tượng bạo lực học đường.
Nhưng chúng tôi đã luôn luôn có cái ý thức là phòng tránh bạo lực học đường.
Nguyên nhân của bạo lực học đường.
Chính là do những yếu tố từ gia đình.
Thứ hai là một phần cũng là.
Do xã hội, thứ ba nữa là do nhận thức của các con.
Chúng tôi luôn luôn có cái sự uốn nắn kịp thời, giáo dục trước.
Không để xảy ra những cái hậu quả đáng tiếc.
Để có thể giải quyết được những tình huống đấy.
Thì cô Phượng rất sát với các con, tìm hiểu những cái lý do rất nhỏ thôi.
Khi cô đã tìm ra những lý do đấy.
Thì cách xử lý, cách khắc phục và cách tiếp cận với cả các bậc phụ huynh.
Để trao đổi có sự phối kết hợp giữa gia đình và nhà trường.
Các hoạt động ngoại khóa.
Trong nhà trường được xem là một trong những thế mạnh.
Của trường Trung học cơ sở Thăng Long.
Các con được tham gia vào rất nhiều các hoạt động.
Ngoài giờ học, các con tham gia thể thao, múa hát.
Tham gia vào những cái điệu nhảy flash mob rất là sôi động.
Chính những cái hoạt động này nó đã giúp cho các con cảm thấy yêu trường.
Yêu lớp và gắn bó với trường lớp, yêu bạn bè thầy cô hơn.
Từ đó mà có động lực để học tập tốt hơn.
Trong những cái hoạt động tập thể của trường cũng như của lớp.
Thì cô cùng với ban phụ huynh đã tổ chức cho các con các cái hoạt động sôi nổi.
Đạt được một số cái thành tích trong thi đua của trường.
Lớp 6A2 đã đạt được thành tích lớp xuất sắc của trường.
Và năm nay hy vọng là cô cùng các con cùng với ban phụ huynh.
Sẽ tiếp tục sẽ giành được nhiều những cái thành tích hơn nữa.
Trong học tập và trong công tác.
Mỗi năm khi đến ngày 20 tháng 11 là ngày ân tình.
Cũng giống như biết bao thầy cô giáo khác trong nghề sư phạm.
Cô Phượng lại được vinh dự đón nhận tình cảm của toàn xã hội.
Tình cảm chân thành của các học trò.
Trò làm cô cảm thấy thật sự xúc động, thấy ấm lòng hơn.
Quên đi bao mệt mỏi của bộn bề công việc và những lo toan trong cuộc sống hàng ngày.
Mỗi khi được nhận cái tình cảm của học trò cũng như là của phụ huynh học sinh.
Thì tôi nghĩ rằng đó là một cái niềm hạnh phúc không gì lớn bằng.
Bởi thế cho nên là tôi luôn luôn tự dặn lòng mình càng phải cố gắng hơn nữa.
Nỗ lực hết sức hơn nữa để làm thế nào để không phụ lại.
Cái tình cảm, lòng tin yêu của các phụ huynh cũng như là các con học sinh.
Với nhiệt huyết của tình yêu nghề và ngọn lửa đam mê môn văn.
Cùng khả năng sáng tạo, cô giáo Hồ Bạch Phượng đã khắc phục mọi khó khăn.
Ngoài giờ lên lớp, cô còn bồi dưỡng thêm chuyên môn cho bản thân.
Khắc phục những khó khăn do chồng làm việc trong quân đội, thường xuyên phải đi công tác xa.
Bằng sức lực, ý chí chịu khó vươn lên.
Cô Phượng vẫn đáp ứng được nhu cầu ngày càng cao về tri thức.
Về kiến thức chuyên môn, về nghiệp vụ sư phạm.
Nhưng vẫn đảm bảo sự dạy bảo đối với các con.
Trong gia đình sao cho phù hợp nhất.
Mặc dù điều kiện gia đình khó khăn như còn nhỏ.
Người thân ở xa, nhưng với tư cách của người giáo viên.
Cô luôn hết lòng, bận tâm với nghề.
Cố gắng nỗ lực làm tròn trách nhiệm của người phụ nữ Việt Nam.
Giỏi việc nước, đảm việc nhà.
Bố cháu thì đi công tác ở xa.
Có mỗi ba mẹ con thôi.
Cho nên là ba mẹ con đã thống nhất với nhau là.
Người lớn thì làm việc lớn.
Còn trẻ nhỏ thì làm việc nhỏ.
Các con cũng được tôi phân công những cái công việc hợp sức mình.
Vừa là để luyện rèn cho các con.
Cũng vừa là để một phần giúp đỡ mẹ những công việc.
Như thế thì tôi cũng mới có thời gian để vừa công tác.
Và vừa chăm lo cho gia đình.
Ba mẹ con cũng thống nhất đặt ra thời gian biểu.
Và cố gắng thực hiện theo.
Để làm sao giải quyết được hết tất cả mọi công việc gia đình.
Mà công việc xã hội rồi công việc học tập của các con nó cũng trôi chảy.
Tuy là chồng đi vắng, hai con nhỏ.
Nhưng mà cô rất là nỗ lực.
Ngoài những giờ dạy học cho các con, cô còn tham gia.
Học thêm cả cao học và thêm nhiều cái năng khiếu khác.
Để về truyền đạt cho các con.
Cô vẫn mất rất nhiều thời gian để quan tâm các con.
Như một người mẹ thứ hai.
Và cũng thông qua chương trình.
Cũng xin gửi lời cảm ơn sâu sắc nhất.
Nhân ngày hiến chương các nhà giáo.
Thì xin chúc cô luôn mạnh khỏe.
Tràn đầy cái tình yêu nghề để dìu dắt các con.
Ở thế hệ này cũng như các thế hệ tiếp theo.
Nhân ngày Nhà giáo Việt Nam.
Thì con chúc tất cả các thầy cô giáo.
Sẽ chúc những lời tốt nhất dành cho tất cả các thầy cô giáo.
Và với cô Phượng thì con mong là.
Cô sẽ luôn vui vẻ, mạnh khỏe và hạnh phúc.
Và luôn dạy cho chúng con rất là nhiều điều tốt đẹp ạ.
Nhân ngày 20 tháng 11.
Thì con chúc cô Phượng là luôn luôn xinh đẹp.
Mạnh khỏe, vui vẻ trong ngày này.
Và luôn luôn có động lực để dạy những học sinh như bọn con.
Có thêm những nhiều kiến thức hiểu biết mới.
Được đứng trên bục giảng.
Là mơ ước cháy bỏng đối với cô Hồ Bạch Phượng.
Giáo viên trường Trung học cơ sở Thăng Long, Hà Nội.
Khi đã trở thành hiện thực.
Điều đó càng thôi thúc cô phải thể hiện tinh thần.
Trách nhiệm trong nhiệm vụ trồng người.
Một nhiệm vụ lớn lao mà Đảng và Nhà nước đã giao phó.
Cô Phượng luôn cảm thấy tự hào.
Vì mình đã được làm nghề cao quý nhất trong các nghề cao quý.
Điều đó thôi thúc người đảng viên Hồ Bạch Phượng trong nhiều năm qua.
Phấn đấu hết mình để trở thành một nhà giáo gương mẫu.
Và hoàn thành nhiệm vụ được giao.